Xuất khẩu hay nhập khẩu hàng hóa, doanh nghiệp cũng phải hết sức trăn trở, cần một hành lang pháp lý thông thoáng và minh bạch. Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này. Doanh nghiệp này nhập khẩu mặt hàng thực phẩm từ Peru về Việt Nam đã 2 năm. Họ cho biết, để một lô hàng được nhập khẩu khi về tới Việt Nam phải qua nhiều thủ tục giấy tờ cũng như các khâu kiểm tra.